Mưa lớn xảy ra trong những ngày qua khiến mực nước suối Nậm Mức, địa phận bản Búng Dắt.
Xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên dâng cao, nước chảy xiết, nhiều người sống.
Quanh khu vực này vẫn bất chấp tính mạng, mạo hiểm vớt củi giữa dòng nước lũ.
Đặc biệt trong đó có cả trẻ em. Những đứa trẻ chỉ từ 6 đến 7 tuổi.
Không áo phao, không một dụng cụ bảo hộ, chúng thi nhau nhảy xuống dòng suối vớt củi.
Bất chấp sự nguy hiểm đến tính mạng vẫn luôn rình rập.
Mấy đứa ra đây trời mưa lũ này xuống đây vớt củi không sợ à? Dạ cũng hơi sợ tí nhưng mà vì củi nhiều nhưng mà sợ người ta tranh hết là tìm cách lấy củi đi liều mình. Nhắc thì nó không nghe, làm sao biết kệ nó. Thực tế trong năm 2017, trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã
Trường hợp tử vong do vớt củi và bắt cá trên các dòng suối trong mùa mưa lũ. Thế nhưng.
Những bài học đắt giá đó dường như vẫn chưa đủ sức để răn đe một bộ phận người dân còn chủ quan.
Trong việc bảo vệ tính mạng cho bản thân và con cái trong gia đình. Tình trạng này vẫn cứ tiếp diễn.
Mỗi khi trời mưa lũ về.